Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió ở mức 1.500 m.
Mưa lớn ở vùng núi và trung du phía Bắc còn kéo dài tới ngày 6 tháng 7.
Trong ngày hôm nay, ở Bắc Bộ đã có mưa nhiều nơi, khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to.
Một số nơi có mưa rất to như Phố Ràng của Lào Cai 58 mm, Hàm Yên Tuyên Quang 73 mm, Thất Khê Lạng Sơn 65 mm.
Cửa Ông Quảng Ninh 53 mm.
Trong ngày mai, khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa rào và rông vài nơi, vùng núi phía Bắc có mưa vừa mưa to.
Do mưa lớn, lũ trên các sông đang lên nhanh, lưu lượng đến hồ Sơn La trên sông Đà đã đạt đỉnh ở mức 6.850 m khối trên một giây.
Mực nước trên sông Lô tại Tuyên Quang sẽ lên mức 21,3 m, dưới báo động 1 là 0,7 m.
Trên sông Thao tại Yên Bái sẽ xuống mức 29,2 m, dưới mức báo động 1 là 0,8 m.
Trong cơn mưa đề phòng lũ quét và sạt lở đất ở một số tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai.